Liên quan đến vụ án nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Châu Thành vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam thêm hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Trần Lập Nghĩa.
Sinh năm 1975, ngụ phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Và Kim Thị Huỳnh Duy là nhân viên trung tâm, sinh năm 1999.
Ngụ huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Bị can Trần Lập Nghĩa đã được xác định là đồng phạm trong vụ án nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D, trung tâm tư nhân.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Đức Khôi.
Địa chỉ số 123 quốc lộ 80, ấp An Thành, xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, công an huyện Châu Thành phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Bắt quả tang bốn đối tượng tại trung tâm này đang có hành vi nhận tiền hối lộ của các tài xế.
Để bỏ qua lỗi các xe ô tô đến kiểm định không đạt và cấp giấy đăng kiểm đạt với số tiền là 900.000 đồng.
Đến nay, công an huyện Châu Thành đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định.